Hành lang an toàn lưới điện cao áp luôn tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn, đặc biệt trong mùa mưa bão.
Để xử lý vấn đề này, các đơn vị trực thuộc EVN, NPT đã thường xuyên chủ động phối hợp với các cấp chính quyền địa phương kiểm tra xử lý những điểm vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Trước và sau mỗi cơn bão, EVN NPT đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc kiểm tra, chặt tỉa những cây cao ngoài hành lang nhưng có nguy cơ gãy đổ, vi phạm khoảng cách an toàn.
Cái tuyến đường dây 500 kV đi ngang qua cái khu vực.
Hòa Vang, khu vực này đang trong diện là mở rộng các khu bao gồm khu dân cư và các khu công nghiệp.
Đây là những khu có thường xuyên có hoạt động dưới hoặc là trong gần cái tuyến hành lang.
Để đảm bảo thì là hàng ngày chúng tôi phải là thường xuyên đi kiểm tra dọc tuyến để kiểm soát được toàn bộ các hoạt động của việc mà cải tạo nâng cấp của thành phố.
Cùng với việc phối hợp kiểm tra.
Truyền tải điện Đà Nẵng đã phối hợp với lực lượng công an địa phương tổ chức tuyên truyền công tác bảo vệ đối với hệ thống truyền tải điện 500 kV là công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Về công tác kiểm tra, giám sát, xử lý các hoạt động vi phạm, phá hoại, khủng bố nhằm vào cái lưới điện quốc gia.
Thứ hai đó là về công tác tuyên truyền, vận động bà con chuyển từ trồng cây công nghiệp sang.
Việc vi phạm hành lang lưới điện cao áp như trồng cây, xây nhà, thả vật bay, khai thác đất, mở mỏ, vi phạm khoảng cách an toàn điện có thể gây ra sự cố lưới điện truyền tải.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền để người dân hiểu rõ về tầm quan trọng của các công trình lưới điện truyền tải đi qua khu dân cư.
Nương rẫy luôn được truyền tải điện Đà Nẵng thực hiện để đảm bảo an toàn hành lang lưới điện.
Trong thời gian qua thì xã cũng đã quán triệt các hộ dân và con em của các hộ dân mà sống dọc theo cái tuyến đường điện 500 là.
Thứ nhất là không có thả diều kề cái trụ điện 500.
Thứ hai nữa thì phối hợp trong công tác quản lý thì cái hành lang tuyến.
Đặc biệt thì trong quá trình.
Mà kiểm tra và xử lý trên địa bàn thì trang đó là về xây dựng một này.
Thứ hai nữa là trồng cây lâu năm trên hành lang tuyến.
Thì Ủy ban nhân dân xã phối hợp với ngành điện đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính theo quy định.
Để đảm bảo vận hành an toàn lưới truyền tải điện trên địa bàn.
Truyền tải điện Đà Nẵng đã chỉ đạo các đội quản lý đường dây.
Thường xuyên kiểm tra các tuyến đường dây trên địa bàn đơn vị quản lý.
Tại những khu vực người dân phát nương rẫy.
Mỗi người dân sống quanh khu vực lưới điện truyền tải đi qua.
Cần phải có ý thức hơn trong sinh hoạt và sản xuất, tránh nguy cơ đáng tiếc có thể xảy ra.
Bởi bảo vệ lưới điện truyền tải chính là bảo vệ cuộc sống của mỗi người dân.